Vừa đảm bảo an toàn vừa không làm gián đoạn các hoạt động. Đảm bảo 100% các quận huyện, thành phố Thủ Đức có kế hoạch thiết lập trạm y tế lưu động và tổ chăm sóc người nhiễm COVID-19 tại cộng đồng.
Đảm bảo 100% các trạm y tế có oxy y tế và kịp thời cấp cứu cho người mắc COVID-19 đang cách ly tại nhà.
Đồng thời phát huy tổ phản ứng nhanh COVID-19 tại địa phương trên tất cả các địa bàn xã, thị trấn.
Có phương án thiết lập trạm y tế lưu động tại các khu cụm công nghiệp.
Kết hợp với Bộ Y tế tại cơ sở sản xuất kinh doanh, huy động mọi nguồn lực tham gia công tác chăm sóc F tại nhà.
Bao gồm các tổ chức thiện nguyện, các phòng khám và nhà thuốc tư nhân, các bác sĩ gia đình, nhân viên y tế đã nghỉ hưu.
Tăng cường phối hợp Đông Tây y trong chăm sóc, ứng dụng công nghệ thông tin trong quản lý F.
Tiếp tục phát huy hiệu quả của mô hình điều trị ba tầng, hạn chế tối đa số bệnh nhân trở nặng.
Kéo giảm tỷ lệ tử vong xuống mức thấp nhất có thể, nâng cao năng lực điều trị của hệ thống các bệnh viện.
Bao gồm cả bệnh viện tư nhân, chủ động ứng phó với các tình huống diễn biến của dịch bệnh.
Nghiên cứu thành lập khoa covid tại các bệnh viện chuyên khoa nhiễm và bệnh viện đa khoa.
Xây dựng hệ thống cảnh báo và xác định ngưỡng năng lực điều trị covid mười chín.
Có lộ trình phục hồi công năng của các bệnh viện, đảm bảo thực hiện hai chức năng trong tình hình mới.
Vừa sẵn sàng thu dung điều trị người mắc covid mười chín, vừa đảm bảo chức năng khám chữa bệnh thông thường.
Đặc biệt trong chỉ thị mới, Thành phố Hồ Chí Minh củng cố và phục hồi hệ thống y tế.
Cụ thể là củng cố và nâng cao chất lượng nguồn nhân lực, cơ sở vật chất của hệ thống y tế.
Từ các bệnh viện, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm đến các trung tâm y tế quận huyện, thành phố Thủ Đức.
Và trạm y tế phường xã thị trấn, đề xuất cơ chế chính sách để thu hút mọi nguồn lực.
Tham gia công tác phòng chống dịch và chăm sóc sức khỏe cho nhân dân.
Về công tác tiêm vaccine covid mười chín, tp hcm đa dạng hóa nguồn vaccine.
Huy động mọi nguồn lực để đạt bao phủ vaccine toàn dân sớm nhất.
Ưu tiên tiêm đủ liều cho lực lượng tuyến đầu, người có nguy cơ cao, có bệnh nền.
Trên 50 tuổi, phụ nữ mang thai, lực lượng sản xuất.
Triển khai tiêm vaccine cho trẻ em khi có hướng dẫn của Bộ Y tế và có nguồn vaccine phù hợp.
Nghiên cứu mô hình mở cửa.
Các nước trên thế giới cho thấy có hai kiểu mở cửa thông dụng nhất.
Từng thành phố tự lo mở cửa hoặc một số thành phố tương đồng về yếu tố dịch tễ cùng liên kết mở cửa.
Việc mở cửa liên thông có thuận lợi bởi sự giao lưu giữa một thành phố lớn và các tỉnh lân cận là rất lớn.
Nhưng để họ mở chung được như vậy nhờ có tỷ lệ và chiến lược tiêm chủng khá tương đồng trong toàn bộ vùng.
Hiện tỷ lệ và chiến lược tiêm chủng giữa tp hcm và các tỉnh không tương đồng.
Tỷ lệ phủ vaccine.
Và số người nhiễm của thành phố cao hơn các tỉnh dẫn đến sự tương đồng mặt dịch tễ không có.
Mặt khác, chiến lược tiêm giữa các tỉnh thành khác nhau, có tỉnh ưu tiên tiêm cho người già.
Người có bệnh nền nhưng cũng có tỉnh ưu tiên tiêm cho công nhân, người lao động trẻ.
Muốn liên thông mở cửa thì đầu tiên phải đảm bảo an toàn cho tất cả các tỉnh trong vùng.
Do vậy, khi chưa có sự tương đồng về dịch tễ, tp hcm và các tỉnh phải thống nhất mức độ kiểm soát đi lại.
Nới lỏng dần, lâu dài để đảm bảo điều kiện mở cửa liên thông an toàn.
Các tỉnh thành phải liên thông được chính sách tiêm vaccine.
Muốn vậy, dù các địa phương đều đang muốn có nhiều vaccine để tiêm đủ cho toàn dân.
Thì cũng phải nhìn rộng hơn và có điều tiết lượng vaccine được phân bổ để tiêm cho những người có nguy cơ trong toàn vùng.
Tp hcm sẽ phải điều tiết vaccine cho các tỉnh để tiêm đủ cho người có nguy cơ cao.
Ngược lại, các tỉnh cũng phải xác định rõ chiến lược ưu tiên tiêm cho những người có nguy cơ cao.
Chứ không phải ưu tiên tiêm cho các đối tượng để phù hợp nhu cầu mở cửa của riêng tỉnh.
Việc tiêm như vậy có thể giúp các tỉnh nhanh chóng mở cửa.
Nhưng lâu dài, nếu những người có nguy cơ cao chưa được bảo vệ.
Khi họ bị nhiễm sẽ dễ dàng chuyển nặng, gây áp lực khiến hệ thống y tế quá tải.
Và lúc đó cũng phải đóng cửa, dừng sản xuất.
Mặt khác, việc đánh giá tỷ lệ tiêm vaccine về lâu dài chưa đủ.
Các tỉnh phải liên thông đánh giá hiệu quả bảo vệ của vaccine.
Bởi thời gian tiêm vaccine của người dân thành phố và các tỉnh rất lệch nhau.
Người dân tiêm vaccine chia làm nhiều đợt khác nhau.
Có người tiêm hồi tháng 5, nhưng cũng có người mới tiêm tháng 9 hoặc tháng 10.
Nên hiệu lực bảo vệ khác nhau.
Do vậy cần có chương trình giám sát miễn dịch chung.
Hoặc phải có dữ liệu tiêm chủng đầy đủ toàn vùng để đánh giá nguy cơ dịch tễ toàn vùng.
Thậm chí lên phương án tiêm vaccine bổ sung sau này.
Dự thảo thỏa thuận hợp tác liên kết vùng trong phòng chống COVID-19.
Và phục hồi kinh tế được Sở Kế hoạch và Đầu tư Thành phố Hồ Chí Minh.
Xây dựng sau hội nghị về liên kết vùng trong phòng chống dịch covid mười chín.
và phục hồi kinh tế giữa lãnh đạo thành phố Hồ Chí Minh.
Và các tỉnh Đồng Nai, Bình Dương, Bà Rịa Vũng Tàu, Long An, Tây Ninh.
Dự thảo đã gửi Ubnd tp Hcm xem xét, quyết định gửi các tỉnh có góp ý.
Yêu cầu được đưa ra là các địa phương phải nghiên cứu và thống nhất về đánh giá mức độ dịch.
Các biện pháp dịch tễ cần triển khai nhằm tiến tới kiểm soát dịch.
Cũng như định hướng, chủ trương, chính sách để có thể cùng nhau mở cửa và phục hồi kinh tế.
Tại cuộc họp báo trả lời câu hỏi của báo chí về tiêm vaccine cho trẻ em.
Tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Văn Vĩnh Châu, Phó Giám đốc Sở Y tế tp hcm cho biết thêm.
Trong kế hoạch sau 30 tháng 9, tp hcm ngoài có hướng dẫn của Bộ Y tế.
Vấn đề ở chỗ là cần có nguồn vaccine phù hợp để điều trị.
Ngành y tế cũng đã có lộ trình giảm dần bệnh viện giã chiến.
Các khu cách ly trường học, chuyển bệnh viện quận huyện về điều trị bệnh không có covid mười chín.
Về công tác xét nghiệm covid mười chín và xác định cấp độ dịch.
Tp hcm thực hiện nghiêm chiến lược xét nghiệm của Ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín.
Và hướng dẫn của Bộ Y tế để chủ động phát hiện và tách nguồn lây nhiễm mạnh.
Tại các khu có nguy cơ cấp 3, cấp 4 và triển khai các biện pháp phòng chống dịch phù hợp.
Thực hiện xét nghiệm covid mười chín.
Tầm soát tất cả các trường hợp có triệu chứng nghi ngờ.
Xét nghiệm giám sát trọng điểm tại các khu vực có nguy cơ cao.
Tập trung đông người như chợ đầu mối, bến xe và phương tiện vận chuyển, bệnh viện, trường học.
Khuyến khích doanh nghiệp, tổ chức và người dân tự làm xét nghiệm nhanh kháng nguyên định kỳ.
Theo hướng dẫn của ngành y tế, tiến hành đánh giá cấp độ dịch thường xuyên.
Theo đơn vị hành chính với quy mô phù hợp và quyết định những biện pháp theo hướng dẫn tạm thời.
Thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát có hiệu quả với dịch covid mười chín của Ban chỉ đạo quốc gia.
Về phòng chống dịch covid mười chín.
Người dân từ các tỉnh vào tp hcm để khám chữa bệnh.
Ngoại trừ trường hợp cấp cứu phải có giấy chứng nhận kết quả xét nghiệm âm tính với covid mười chín.
Còn hiệu lực trong vòng 72 giờ kể từ thời điểm lấy mẫu.
Đồng thời phải đảm bảo một trong các điều kiện như giấy chuyển viện của bệnh viện.
Từ các tỉnh thành phố đến bệnh viện tại thành phố.
Hoặc giấy hẹn tái khám của các bệnh viện tại thành phố.
Hoặc có xác nhận của chính quyền phường xã cho phép di chuyển tới thành phố khám chữa bệnh.
Chương trình của chúng tôi đến đây là kết thúc.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Kính chào và hẹn gặp lại.